Chiều tối ngày 28 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã về đến sân bay Nội Bài, Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Singapore.
Và dự hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 32.
Theo lời mời của Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Singapore từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 4.
Thủ tướng đã chào xã giao Tổng thống Singapore Halimah Yacob, hội đàm cùng Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Thăm cơ quan công nghệ chính phủ Singapore, cơ quan đảm trách việc triển khai chiến lược xây dựng quốc gia thông minh.
Và chính phủ ứng dụng kỹ thuật số của Singapore.
Thủ tướng cũng đã gặp gỡ đối thoại với các tập đoàn lớn của Singapore.
Đang và chuẩn bị triển khai các hoạt động đầu tư tại Việt Nam.
Nghe các nhà khoa học trí thức tại Singapore giới thiệu về kinh nghiệm ứng dụng công nghệ bốn.
Trong xây dựng chính phủ kiến tạo.
Thăm hệ thống cảng biển và logistics hàng đầu của Singapore.
Dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Singapore.
Thăm, nói chuyện với sinh viên, giảng viên Đại học Quản lý Singapore.
Thủ tướng đã gặp mặt nói chuyện với cán bộ, nhân viên đại sứ quán.
Và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Singapore.
Trong hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Lý Hiển Long.
Đã trao đổi về những phương hướng, biện pháp cụ thể.
Nhằm nắm bắt cơ hội liên kết kinh tế khu vực do Hiệp hội Đối tác Toàn diện.
Và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương CPTPP và cách mạng công nghệ 4 mang lại.
Đưa hợp tác lên tầm mới, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân.
Hai bên nhất trí duy trì quan hệ chính trị tin cậy gắn bó.
Thông qua thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Thúc đẩy hơn nữa hợp tác quốc phòng an ninh.
Chú trọng hợp tác thực tế giữa hải quân, không quân, cứu hộ, cứu nạn.
Công nghệ quốc phòng, nghiên cứu chiến lược và trao đổi thông tin tình báo.
Phối hợp giải quyết các thách thức an ninh chung như cướp biển, khủng bố.
Hai thủ tướng chia sẻ hợp tác đầu tư và thương mại là trụ cột quan trọng trong quan hệ song phương.
Nhất trí tích cực thúc đẩy liên kết doanh nghiệp, khai thác tốt tiềm năng kết nối hàng không.
Tăng lượng khách và vận chuyển hàng hóa giữa hai nước với nước khác.
Tiến tới tự do hóa hiệp định hàng không, đẩy mạnh hợp tác quản lý thị trường tài chính.
Chứng khoán, hỗ trợ các công ty lớn của Việt Nam niêm yết trên thị trường chứng khoán Singapore.
Thủ tướng Lý Hiển Long cam kết Singapore sẽ tiếp tục tăng đầu tư vào Việt Nam.
Khẳng định tiếp tục tăng học bổng cho học sinh, sinh viên Việt Nam.
Hai bên chia sẻ tầm nhìn và cam kết tăng cường hợp tác song phương trên các diễn đàn quốc tế.
Đặc biệt là đẩy mạnh hợp tác trong khuôn khổ ASEAN, APEC, Liên Hợp Quốc.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực.
Tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông.
Tái khẳng định ủng hộ thực hiện đầy đủ và hiệu quả.
Tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và sớm hoàn tất quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC hiệu quả và có tính ràng buộc.
Nhân dịp này, hai thủ tướng đã thông qua tuyên bố chung chuyến thăm.
Chứng kiến ký kết một số văn kiện hợp tác.
Trong khuôn khổ chương trình dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32.
Hội nghị cấp cao đầu tiên trong năm Chủ tịch ASEAN 2018 của Singapore.
Lãnh đạo các nước nhấn mạnh tầm quan trọng của tinh thần tự cường.
Và tính sáng tạo của asean.
Cho rằng đây sẽ là chỗ dựa vững chắc để hiệp hội tiếp tục tiến lên.
Trong bối cảnh tình hình khu vực và quốc tế biến chuyển nhanh chóng, phức tạp.
Cùng với những cơ hội mới đang được mở với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng phát huy hiệu quả tính sáng tạo.
Sẽ là đòn bẩy gia tăng sức mạnh tự cường của ASEAN.
Trong đó tự cường kinh tế là rất quan trọng đối với các nền kinh tế có độ mở lớn như ASEAN.
Cộng đồng ASEAN phải là một ngôi nhà vững chãi để người dân được bảo vệ khỏi các mối đe dọa.
Từ thiên tai, biến đổi khí hậu, thời tiết cực đoan, bệnh dịch.
Cuộc sống của người dân sẽ dễ dàng hơn khi họ được tạo thuận lợi trong di chuyển giữa các quốc gia.
Gia tăng các cơ hội việc làm, học tập và nhận được sự trợ giúp kịp thời khi ở ngoài khu vực.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo Việt Nam cử ba thành phố hàng đầu.
Là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng tham gia sáng kiến mạng lưới thành phố thông minh ASEAN.
Chuyến thăm chính thức Singapore và dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã góp phần tạo sung lực cho quan hệ hợp tác Việt Nam Singapore.
Thể hiện sự ủng hộ của Việt Nam đối với Singapore trong vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tích cực thúc đẩy đoàn kết, thống nhất và giữ vững vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong một cấu trúc khu vực mở, minh bạch, dựa trên luật lệ.